Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Bỉ, sáng nay theo giờ địa phương, tại thủ đô Bruxelles.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng, Chủ tịch vùng Wallonie Willy Borsus.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam coi trọng mối quan hệ hợp tác nhiều mặt với các vùng cộng đồng ở Bỉ.
Trong đó có vùng Wallonie, coi đây là một bộ phận trong các hợp tác phong phú, đa dạng giữa Việt Nam và Bỉ.
Thủ tướng cũng hoan nghênh việc hai bên đã thực hiện nhiều dự án hợp tác có hiệu quả trong các lĩnh vực y tế, văn hóa, nghệ thuật.
Dạy nghề, môi trường, bảo vệ di sản, góp phần vào phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam, trong đó có lĩnh vực xóa đói giảm nghèo.
Mong muốn các doanh nghiệp lớn của Bỉ tiếp tục quan tâm hợp tác đầu tư tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp nước ngoài, trong đó có doanh nghiệp Bỉ và vùng Wallonie đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Bộ trưởng, Chủ tịch vùng Wallonie khẳng định, chuyến thăm Bỉ lần này của Thủ tướng sẽ là động lực thúc đẩy quan hệ Việt Nam Bỉ nói chung và Việt Nam Wallonie nói riêng.
Và nhấn mạnh chính phủ vùng ủng hộ việc sớm ký và phê chuẩn EVFTA nhằm tạo thuận lợi các mối quan hệ thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và Bỉ, cũng như giữa Việt Nam và vùng Wallonie.
Tối nay tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô, thành phố Hà Nội đã diễn ra chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo năm 2000.
Cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ phía sau.
Chương trình do Ban Thường trực Ủy ban Trung Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức.
Đây là sự kiện thường niên diễn ra vào đúng ngày 17 tháng 10, ngày chống đói nghèo thế giới hàng năm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự chương trình, cùng dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn
Quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đồng chí lãnh đạo, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, đại diện lãnh đạo các tỉnh và thành phố. Trong trái tim của mỗi con người Việt Nam. Sau 18 năm kể từ khi phát động đến nay, các doanh nghiệp cơ.

Qua ngày 16 tháng 10 trong tình trạng đã ngừng tim, ngừng thở, đồng tử giãn, không phản xạ ánh sáng. Kíp trực đã nỗ lực dùng các biện pháp cứu sống nhưng trong cả quá trình cấp cứu, tim bé không đập trở lại chút nào.
Theo đánh giá của các bác sĩ, cháu đã tử vong trước khi đến viện.
Đưa vào chúng tôi thì cháu đã ở tình trạng ngừng tim ngừng thở, đồng tử giãn 4 cm, không có phản ánh sáng. Để chẩn đoán nguyên nhân cháu tử vong là một điều rất khó khăn.
Nhưng qua hồi cứu thì nó có những cái mà chúng tôi thấy.
Thí dụ cháu này nó có tình trạng mất nước là chắc chắn cháu đi ngoài một ngày trên 20 lần, số lượng rất nhiều.
Thứ hai là cháu này có thêm một cái là vào khi mà thăm khám thì các bác sĩ thấy rằng có cái gan to ngang rốn.
Một cái cháu bé 22 tháng tuổi cân nặng 17 kg thì một cái gan to như thế này cũng là điều bất thường.
Thì biết đâu là trước đó sốt 2-3 ngày và bây giờ cháu ở tình trạng là có thể là cái viêm cơ tim cấp.
Nguyên nhân thứ ba mà cũng có thể nghĩ đến được là khi chúng tôi tiến hành đặt nội khí quản.
Thì rất nhiều dịch sữa từ trong cái khí quản trào ra.
Thì cái này có thể biết đâu trong quá trình truyền dịch, cháu được ăn rồi cháu khóc có thể nó sặc.
Và cái nguyên nhân cuối cùng cũng không loại trừ được, tức là có thể là cái sốc truyền dịch.
Đây là chỉ là nhận định của chúng tôi, cái góc độ chuyên môn, các thông tin đều chưa đầy đủ.
Nhưng mà đấy là những cái nguyên nhân mà nghĩ đến.
Còn cái nguyên cuối cùng thì pháp y sẽ vào, người ta sẽ làm đại thể, làm vi thể, sẽ có câu trả lời một cách tương đối chính xác.
Ngày 17 tháng 10, Công an quận Long Biên xác nhận đã nhận.
Được đơn trình báo của gia đình cháu Bảo và đang tiến hành điều tra vụ việc.
Hiện phòng khám này cũng đã được cơ quan công an niêm phong để phục vụ công tác điều tra.
Việc khám nghiệm tử thi cũng đã được tiến hành tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Nguyên nhân tử vong sẽ được cơ quan công an cung cấp khi có kết luận cụ thể.
Xin được tiếp tục chương trình với các thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đã có cuộc gặp với giới chức cấp cao.
Nước chủ nhà Thổ Nhĩ Kỳ để thảo luận về nhiều vấn đề song phương và quốc tế cùng quan tâm.
Đặc biệt là cuộc điều tra vụ nhà báo Jamal Khashoggi bị mất tích.
Sau khi tới lãnh sứ quán Ả Rập Xê Út ở Istanbul.
Tại Ankara, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đã hội kiến Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan.
Cũng như hội đàm với người đồng cấp Mevlut Cavusoglu.
Để trao đổi về tiến trình điều tra vụ mất tích của nhà báo Khashoggi.
Trước đó, Ngoại trưởng Mỹ cũng đã có cuộc gặp với giới chức Ả Rập Xê Út để thảo luận về vụ việc.
Chính quyền Riyadh đã cam kết không miễn trừ đối với bất kỳ đối tượng nào có liên quan.
dù có là thành viên hoàng gia, đồng thời mở cuộc điều tra triệt để và minh bạch.
Hiện chính phủ Pháp và Đức cũng tái khẳng định sự cần thiết của cuộc điều tra toàn diện.
Về vụ mất tích của nhà báo.
Hôm 2 tháng 10 vừa qua, nhà báo Khashoggi, quốc tịch Ả Rập Xê Út và sinh sống tại Mỹ,
Đã mất tích sau khi vào lãnh sự quán Ả Rập Xê Út ở thành phố Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ.
Các nhà lãnh đạo Hàn Quốc cùng Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO.
Vừa nhất trí thúc đẩy hòa giải giữa hai miền Triều Tiên.
Thông qua việc tăng cường hỗ trợ Bình Nhưỡng về giáo dục và nhiều lĩnh vực khác.
Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cho biết trong cuộc gặp Tổng giám đốc UNESCO Audrey Azoulay.
Tại Paris, Pháp, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cảm ơn UNESCO trong việc hỗ trợ Seoul.
Kiến tạo hòa bình trên bán đảo Triều Tiên và đề nghị tổ chức này tiếp tục quan tâm giúp đỡ.
Trong khi đó, người đứng đầu UNESCO đánh giá cao nỗ lực của Tổng thống Moon Jae-in.
Trong việc thiết lập nền hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Đồng thời nhấn mạnh rằng UNESCO sẽ hợp tác chặt chẽ với sáng kiến hòa bình này.
Hai bên cũng nhất trí nỗ lực chung để thúc đẩy đề cử khu phi quân sự giữa hai miền Triều Tiên.
Là khu bảo tồn sinh quyền.
Sau khi Tổng thống Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un nhất trí biến khu phi quân sự.
Thành một khu vực hòa bình tại các hội nghị thượng đỉnh liên triều hồi tháng 4 và tháng 5 vừa qua.
Theo các nhà đàm phán của Mexico, mặc dù thỏa thuận thương mại tự do mới giữa ba nước Mỹ.
Mexico và Canada làm gia tăng chủ nghĩa bảo hộ tại khu vực Bắc Mỹ.
Song thỏa thuận này sẽ mang lại nhiều lợi ích cho Mexico nhất.
Ông Jesus Seade, người phụ trách các cuộc đàm phán của chính phủ cánh tả sắp tới của Mexico cho biết.
Ông tin rằng thỏa thuận thương mại tự do vừa được Mexico.
Canada và Mỹ đạt được hôm 30 tháng 9 vừa qua sẽ giúp Mỹ tạo thêm nhiều công ăn việc làm hơn.
Song Mexico thậm chí sẽ còn được lợi nhiều hơn thế nếu nước này biết tận dụng các lợi thế về chi phí.
Đặc biệt là trong ngành công nghiệp ô tô, vốn là trọng tâm của thỏa thuận.
Ông Seade thừa nhận rằng thỏa thuận mới này khiến hoạt động thương mại ít tự do hơn so với NAFTA cũ.
Tuy nhiên, để tránh bị áp thuế nhập khẩu 25% đối với mặt hàng ô tô.
Các công ty châu Á và châu Âu sẽ chuyển nhà máy tới khu vực Bắc Mỹ nhiều hơn.
Ước tính lượng sản xuất phụ tùng ô tô ở Mexico sẽ tăng khoảng 10% trong vòng 3 năm tới.
Trong bối cảnh các nhà sản xuất ô tô phải tuân thủ các quy định ngặt nghèo hơn.
Theo thỏa thuận Mỹ Mexico Canada.